Đây là trận thua thứ ba liên tiếp và là thứ năm của Swansea kể từ đầu mùa.
Điều này khiến cho đội bóng rơi xuống thứ 17 trên bảng xếp hạng với 4 điểm và chỉ hơn nhóm xuống hạng về chỉ số phụ.
Và để cho đội bóng không lún sâu hơn vào cuộc khủng hoảng.
Ban lãnh đạo Swansea City đã quyết định sa thải huấn luyện viên Guidolin.
Dù chiến lược gia người Ý đã có công lớn giúp Swansea trụ hạng thành công ở mùa giải vừa qua.
Ngay sau khi sa thải huấn luyện viên Guidolin, ban lãnh đạo Swansea City đã bổ nhiệm cựu huấn luyện viên tuyển Mỹ.
Bob Bradley là người thay thế với hợp đồng ngắn hạn đến cuối mùa giải.
Trận đấu đầu tiên của Bob Bradley trên cương vị huấn luyện viên trưởng Swansea.
Là trận làm khách đến sân của Arsenal ở vòng 8 Premier League vào ngày 15 tháng 10 tới.
Cùng chung số phận với huấn luyện viên Guidolin là huấn luyện viên của câu lạc bộ Aston Villa, ông Roberto Di Matteo.
Chiến lược gia người Italia mới ký hợp đồng với Aston Villa 4 tháng trước.
Sau khi đội chủ sân Villa Park phải xuống chơi ở hạng nhất.
Tuy nhiên, cựu huấn luyện viên của Chelsea chỉ giúp câu lạc bộ thành Birmingham giành được một chiến thắng trong 11 trận tại Championship mùa này.
Và sớm bị ban lãnh đạo của câu lạc bộ sa thải.
Trợ lý của Di Matteo là Stephen Clarke, một người cũ khác của Chelsea, sẽ tạm thời đảm nhiệm công việc dẫn dắt Aston Villa.
Trong trận đấu cuối cùng của mình, Di Matteo đã phải chứng kiến Aston Villa để thua 0-2 trên sân của Preston.
các cổ động viên theo chân villa đã là ó màn trình diễn của thánh bơ minh ham
Màn trình diễn của thầy trò Di Matteo.
Và trận thua này đã trở thành giọt nước tràn ly cho số phận của nhà cầm quân người Italia.
Trước khi tới Aston Villa, nhà cầm quân 46 tuổi cũng bị Schalke 04 sa thải sau mùa giải 2014-2015.
Ông là nhà cầm quân thứ tư của Aston Villa chỉ trong vòng một năm.
Sau các huấn luyện viên Tim Sherwood, Eric Black và Remy Garde.
Bị dẫn 3 điểm sau 2 ngày đầu thi đấu.
Tuyển châu Âu rất cố gắng để lật ngược thế trận.
Với chiến thuật đánh phủ đầu ở ngày thi đấu cuối cùng.
Huấn luyện viên Darren Clarke đã cho những gôn thủ có phong độ tốt nhất suốt trận trước.
Chiến thuật này mang lại hiệu quả khi tuyển châu Âu giành 3 điểm trong 5 trận đấu.
Tuy nhiên, tuyển Mỹ với sự cổ vũ của khán giả nhà đã không để cho đội châu Âu có cơ hội vượt lên.
Trong 6 trận đánh đơn cuối, tuyển châu Âu chỉ giành được một trận thắng.
Trong khi đó, tuyển Mỹ với sự đồng đều của các cá nhân đã giành chiến thắng tất cả các trận đấu còn lại.
Chung cuộc, đội tuyển Mỹ vượt qua đội tuyển châu Âu với tỷ số 17-11.
Đây là chiến thắng với cách biệt lớn nhất trong 35 năm qua.
Qua đó, giúp đội tuyển Mỹ đăng quang ngôi vô địch Ryder Cup sau 8 năm chờ đợi.
Mới đây, sau khi lên trang nhất các tờ báo.
Với việc xét nghiệm dương tính với doping và gặp các vấn đề rối loạn tâm thần.
Nhà vô địch quyền Anh hạng nặng Tyson Fury đã đăng trên Twitter.
Với tuyên bố anh sẽ từ bỏ nghiệp boxing.
Trước đó, nhà đương kim vô địch WBA, WBO và IBO hạng nặng Tyson Fury.
Từng rút khỏi lần hẹn đấu đầu tiên với Vladimir Klitschko do bị bong gân mắt cá chân trong khi luyện tập chạy bộ.
Lần hẹn đấu thứ hai giữa hai người là vào ngày 29 tháng 10.
Cũng bị hủy vì Fury gặp vấn đề về tâm thần.
Fury từng thổ lộ với người chú, đồng thời là huấn luyện viên của anh.
Peter Fury về ý định từ bỏ quyền Anh và đổ tội cho khán giả và giới truyền thông đã phóng đại quá đáng.
Những lời nói của Fury vì lý do chủng tộc và biến anh thành nhà vô địch quyền Anh của nước Anh.
Bị khán giả Anh ghét nhất mọi thời đại.
Hiện nay, mẫu thử thứ hai của Tyson Fury vẫn đang xét nghiệm và chưa có kết quả.
Nếu mẫu thử này cũng dương tính với cocaine.
Tyson Fury sẽ bị tước các đai vô địch hạng nặng mà mình đã giành được.
Tại giải quần vợt Trung Quốc mở rộng năm nay.
Do không có sự góp mặt của những tay vợt lớn như Novak Djokovic.
Nên David Ferrer dù đang xếp 13 thế giới vẫn được chọn là giống số 5.
Đối thủ đầu tiên của tay vợt người Tây Ban Nha tại vòng 1 của giải đấu này.
Chính là tay vợt hạng 19 thế giới người Uruguay Pablo Cuevas.
Trước đối thủ bị đánh giá thấp hơn.
Lão tướng David Ferrer dù vấp phải kháng cự từ Pablo Cuevas.
Trong set thứ hai, song vẫn hoàn tất thắng lợi sau hai set với các tỷ số 6-4 và.
7-6. Qua đó ghi tên mình vào vòng 2.
Tại đây, tay vợt người Tây Ban Nha sẽ gặp người thắng trong cặp đấu giữa Troitsky và Fognini.
Đó cũng là những thông tin cuối cùng trong bản tin sáng hôm nay của chúng tôi.
xin chào và hẹn gặp lại